Tại Phú Thọ, mạng lưới giao thông đường thủy tương đối phức tạp.
Với 5 tuyến sông lớn nhỏ chảy qua cùng nhiều đầm, ngòi, hồ.
Nhiều bến đò ngang sông đang hoạt động với số lượng hành khách qua lại khá đông.
Nếu không có các biện pháp ngăn chặn và phòng ngừa để xảy ra tai nạn là hậu quả rất lớn.
Là bến đò tự quản thuộc tuyến Dữ Lâu, Đức Bác, có lượng khách qua lại khá đông.
Các chủ đò đã thực hiện bến đò an toàn, tổ lái đò được quán triệt, kiểm tra nhắc nhở thường xuyên.
Bên cạnh đó, địa phương hàng năm đều kiện toàn ban chỉ đạo phòng chống lụt bão.
Quán triệt bến đò an toàn, yêu cầu chủ đò phải có đầy đủ các giấy tờ, trang thiết bị cứu sinh. Trong cái bến đò chúng tôi là về thủ tục giấy tờ, đăng ký đăng kiểm thuyền bè và giấy phép mở bến đò là chúng tôi đã chấp hành đầy đủ. Các bảo hiểm của phương tiện và các trang thiết bị của phương tiện là chúng tôi cũng rất đầy đủ. Đối với hành khách là trước khi xuống thuyền, chúng tôi xin nhắc nhở hành khách.
Ban an toàn giao thông tỉnh Phú Thọ đã kiểm tra gần 50 bến.
Đa số các chủ đò chở khách ngang sông đủ đăng ký, đăng kiểm phương tiện.
Người điều khiển đò có chứng chỉ chuyên môn theo quy định.
Tuy nhiên vẫn còn tình trạng người qua đò không mặc áo phao, không có bảo hiểm dân sự của chủ phương tiện đối với hành khách thứ ba, thiếu nội quy, quy định của bến.
Ban an toàn giao thông đã tạm đình chỉ 5 bến, đồng thời tuyên truyền, phổ biến luật giao thông đường thủy nội địa cho chủ đò, lái đò và người dân.
Cùng với các giải pháp của lực lượng chức năng, mỗi chủ phương tiện và hành khách qua sông phải luôn có ý thức chấp hành nghiêm các quy định về an toàn giao thông đường thủy.
Để đảm bảo an toàn cho chính mình và mỗi chuyến đò qua sông trong mùa mưa bão đang tới gần.